Lĩnh chính trị, điều lệ Đảng, thường xuyên chú trọng đổi mới phương pháp, phong cách, lề lối làm việc, phát huy hơn nữa vai trò trách nhiệm của từng cá nhân. Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương cần tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng, tạo sự chuyển biến sâu sắc về nhận thức và hành động của cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, Ủy ban Kiểm tra, tổ chức Đảng, đảng viên, cán bộ chiến sĩ công an về công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng. Qua đó góp phần quan trọng trong đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, tiêu cực, giữ gìn sự đoàn kết, thống nhất, kỷ luật, kỷ cương, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng, xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương và Đảng bộ các cấp công an trong sạch vững mạnh, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng trân trọng gửi lời cảm ơn quá trình cống hiến, đóng góp của các đồng chí nguyên chủ nhiệm, Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2015.
Thay mặt Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra đã gửi lời cảm ơn và hứa sẽ tiếp thu, thực hiện nghiêm túc mọi ý kiến chỉ đạo của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an theo phương châm trách nhiệm, công tâm, đúng, nghiêm, chặt chẽ, thấu lý đạt tình, phấn đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao trong lĩnh vực xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và hoàn thành nhiệm vụ chính trị.
Của lực lượng công an nhân dân. Chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2021 của lực lượng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra dự và chỉ đạo hội nghị.
trước nay tại hà nội cục cảnh sát điều tra tuệ phạm về ma túy trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra tuệ phạm về ma túy trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra tuệ phạm về ma túy
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý đến việc thống nhất lại về nhận thức đối với công tác phòng chống ma túy, việc triển khai công tác.

Nếu những nơi nào để phức tạp về tụ điểm ma túy thì cá nhân đồng chí chỉ huy, cán bộ phụ trách ở nơi đấy phải chịu trách nhiệm. Tăng cường phối hợp quốc tế trong việc cung cấp thông tin, tương trợ tư pháp của hệ lực lượng, triển khai các đề án trang thiết bị để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ trong phòng chống đấu tranh có hiệu quả tội phạm ma túy. Nhân dịp này, thừa ủy quyền.

Với sự tham dự chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương, sẵn sàng kết nối, chia sẻ để phục vụ xây dựng chính phủ điện tử, nền kinh tế số, xã hội số.
Chiến dịch cấp căn cước công dân đã được triển khai thực hiện quyết liệt, tạo hiệu ứng tốt về hình ảnh của lực lượng công an nhân dân, nhất là tinh thần trách nhiệm, nỗ lực hết mình, phát huy mọi nguồn lực sẵn có tại địa phương, có những giải pháp và cách làm sáng tạo, tận tụy phục vụ nhân dân.
Thay mặt đồng chí Bộ trưởng, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những cống hiến của hệ lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đối với ngành xã hội trong giai đoạn vừa qua.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp trực tuyến với tỉnh Bình Dương về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đợt dịch lần thứ tư, toàn tỉnh Bình Dương ghi nhận 326 ca mắc COVID-19, trong đó 24 ca phát hiện qua khám bệnh tại các cơ sở y tế.
Trung bình ghi nhận từ 20 đến 40 ca một ngày. Các ca mắc chủ yếu xuất hiện trong các khu nhà trọ, doanh nghiệp và khu công nghiệp.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu địa phương tập trung khoanh gọn, dập dịch ngay từ đầu, không để dịch lan rộng trên địa bàn.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu tỉnh Bình Dương chủ động chia các khu vực theo mức độ dịch bệnh để có giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Khi công bố ổ dịch, Bình Dương cần kiểm soát chặt người di chuyển, nhất là công nhân làm việc trong các nhà máy.
Khu công nghiệp, tuyên truyền người dân thực hiện nghiêm thông điệp 5K, lên phương án tổ chức các dịch vụ thiết yếu hợp lý, đảm bảo an toàn dịch tễ.
Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bình Dương lập hai mũi xét nghiệm ngay từ sớm, cập nhật kịp thời kết quả xét nghiệm để thông báo cho các địa phương liên quan truy vết ca bệnh.
Thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà với quy mô phù hợp để chuẩn bị cho tình huống dịch bùng phát mạnh.
Đặc biệt, tỉnh cần tăng cường tầm soát tại các bệnh viện, nhà thuốc, phòng khám, siết chặt công tác phòng chống dịch tại các cơ sở điều trị, không để bị thủng tại đây.
Nhằm huy động sức mạnh của toàn dân.
Toàn hệ thống chính trị trong việc phòng chống dịch COVID-19 với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Ubnd tp Hcm đã ban hành kế hoạch về tổ chức đợt cao điểm kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn từ ngày 29 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7 năm 2021.
Đợt cao điểm này tập trung triển khai và tăng cường chín nội dung trọng tâm.
Thứ nhất, tăng cường điều tra truy vết khoanh vùng dập dịch.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận quyện căn cứ tình hình diễn biến dịch trên địa bàn quản lý để điều chỉnh mức độ nguy cơ và có các giải pháp chỉ đạo phù hợp.
Thứ hai, tổ chức và tăng cường năng lực xét nghiệm.
Tổ chức triển khai tự test nhanh covid mười chín cho công nhân.
Trong đó khuyến khích các doanh nghiệp tự chi trả chi phí mua test nhanh và xét nghiệm cho người lao động một lần một tuần.
Thứ ba, tăng cường kiểm tra giám sát đối với các nhóm có nguy cơ cao.
Thứ tư, tăng cường năng lực cách ly, tổ chức thí điểm cách ly y tế tại nhà cho các trường hợp F1 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thứ năm, tăng cường năng lực điều trị.
Thứ sáu, thực hiện chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thứ bảy, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, thành lập trung tâm phân tích dữ liệu.
Thực hiện nhiệm vụ kết nối, phân tích dữ liệu phục vụ công tác chỉ đạo, điều hành phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ tám, tăng cường kiểm tra việc triển khai thực hiện chỉ thị số 10.
Thứ chín, tăng cường công tác thông tin tuyên truyền đến người dân, đồng thuận chia sẻ cùng những khó khăn của thành phố.
Và cả kết quả nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp hcm trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Thưa quý vị, nguy cơ cháy rừng trong những ngày hè nắng nóng như thế này.
luôn là một nguy cơ cháy rừng trong những ngày hè nắng nóng như thế này
Sau một đêm thức trắng bám trụ với những bữa ăn vội vàng, sự nỗ lực không nghỉ ngơi, đám cháy lớn đã được dập tắt, rừng đã được cứu. Bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng như là cứu nạn cứu hộ đã chọn luôn nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, vì lợi ích của nhân dân.
Đảm bảo mọi cái khó khăn vất vả để mà người dân có cái cuộc sống bình yên hơn, cuộc sống vui vẻ hơn.
Mặc dù là khó khăn và vất vả, nhưng mà với tinh thần là cán bộ chiến sĩ là vì dân, vì nước và cố gắng để hoàn thành tốt mọi cái nhiệm vụ mà được Đảng và Nhà nước giao phó.
Toàn bộ anh em cán bộ chiến sĩ vượt qua được những cái mệt nhọc và chỉ một điều.